Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ vừa công bố điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020.
Và kế hoạch sử dụng đất kỳ cuối được chính phủ phê duyệt tại nghị quyết số 52 ngày 20 tháng 5 năm 2000.
Theo đó, thành phố Cần Thơ có 4 nhóm đất.
Nhóm đất nông nghiệp điều chỉnh quy hoạch đến năm 2020 là hơn 109 ha, chiếm hơn 76% diện tích tự nhiên.
Nhóm đất phi nông nghiệp điều chỉnh đến năm 2020 là trên 34.200 ha, chiếm trên 23,70 diện tích tự nhiên.
Đất đô thị điều chỉnh đến năm 2020 là hơn 58.900 ha.
Đối với khu phát triển công nghiệp, điều chỉnh quy hoạch đến năm 2020 là hơn 3.200 ha, chiếm 2,27% diện tích tự nhiên.
Khu đô thị điều chỉnh quy hoạch đến năm 2020 là 18.350 ha, chiếm 12,75% diện.
Tích tự nhiên.
Khu thương mại dịch vụ điều chỉnh quy hoạch đến năm 2020 là gần 320 ha, chiếm 0,22% diện tích tự nhiên.
Khu dân cư nông thôn điều chỉnh quy hoạch đến năm 2020 là trên 9.690 ha, chiếm 6,47% diện tích tự nhiên.
Thành phố Cần Thơ tăng cường công tác quản lý, sử dụng đất theo đúng quy hoạch, kế hoạch đã được phê duyệt.